Được mệnh danh là một trong tứ đại quốc khuyển của Việt Nam.
Giống chó Bắc Hà tỉnh Lào Cai đã gắn liền bao đời nay với cuộc sống đồng bào các dân tộc nơi đây.
Nhân dịp năm mới Mậu Tuất, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về giống chó quý này.
Tại vùng cao nguyên trắng Bắc Hà.
Là một người trẻ có niềm đam mê với giống chó quý bản địa.
Anh Nguyễn Ngọc Tạo đã lặn lội đi tìm giống chó Bắc Hà thuần chủng để nhân giống.
Sau 2 năm miệt mài tìm hiểu cách nuôi dưỡng và chăm sóc.
Đến nay, anh đã nhân giống thành công một đàn chó con.
Theo anh Tạo, chó Bắc Hà bây giờ không hiếm.
Nhưng để tìm được một con giống thuần chủng mang nhiều đặc điểm ưu việt thì không phải là dễ.
Với tinh thần của mình là muốn nhân giống ra giống chó Bắc Hà này thuần chủng.
Để đáp ứng được nhu cầu giữ lại nguồn gen tốt.
Và cung cấp con giống tốt cho những người.
Mà muốn nuôi đam mê về chó Bắc Hà.
Cái nguồn gốc nguyên bản này thì thực sự là tìm nó cũng rất là khó.
Vì nếu như mà muốn tìm con chó tốt thì mình phải lên tận những cái bản xa xôi của người H'Mông dân tộc.
Ở trên núi để chọn được cái con giống chó đẹp rồi mình mang về nuôi để nhân giống ra.
Chó Bắc Hà sống chủ yếu trên vùng cao.
Và thường được sử dụng làm bạn đồng hành trong mỗi chuyến đi rừng của đồng bào các dân tộc.
Nó được yêu thích bởi vẻ ngoài dũng mãnh, sự dẻo dai thông minh và có tính kỷ luật cao.
Đặc biệt, đây là giống chó rất gần gũi và trung thành với chủ.
Chó Bắc Hà có bộ lông xù, cổ gáy, thường bờm lông mọc như bờm sư tử.
Nhiều người còn quan niệm rằng đây là loại chó mang tính phong thủy.
Và không phải bất cứ ai cũng có thể chọn được một chú chó thật sự đẹp.
Mình thì cứ thi thoảng mình lại ra chợ, có con nào đẹp mình lại mua ở nhà.
Mình nuôi 4 5 con.
Sống ở đây thì thấy chó Bắc Hà cơ bản là nó khôn.
Nuôi thì mình đặc biệt là những chó xù mà lại với lại chó lửa thì người ta rất là chuộng.
Đây bạn cứ nhìn qua hai cái ảnh con này nhá, là
Cơ bản là con chó đã là con chó Bắc Hà khá đẹp rồi. Đấy.
Thứ nhất là nó có bộ lông nó phải dài như thế này này, hai con này này.
Đấy, và hai con này là cơ bản là lại đen tuyền nữa.
Lông nó phải dài, đầu thủ của nó phải tròn như này này.
Nó vẫn giữ được cái nguồn gốc chó của ngày xưa.
Nó là bạn trông nhà nhá, trông nhà rất là tốt.
Đấy, thứ hai là nó rất là cuốn chủ.
Thứ ba là bảo rất là nghe và bảo vệ lãnh thổ rất là tốt.
Mặc dù giờ đây đồng bào các dân tộc không còn sử dụng chó Bắc Hà để đi nương, đi săn bắt nữa.
Nhưng với những đặc điểm nổi bật, những chú chó này vẫn được nhiều người yêu mến.
Đặc biệt hơn trong dịp năm mới Mậu Tuất như năm nay.
Những chú chó Bắc Hà càng trở nên ý nghĩa.
Chơi cháo Bắc Hà không chỉ là thú vui mà thực sự còn là niềm đam mê.
Được sở hữu một chú chó quý trong ngày đầu năm mới với nhiều người yêu thích.
Sẽ là một sự khởi đầu suôn sẻ và may mắn.